Tỉnh đoàn Kiên Giang đã tổ chức lễ phát động Ngày thứ Bảy tình nguyện.
Giải quyết thủ tục hành chính cho nhân dân năm hai nghìn hai mươi.
Đây là hoạt động nhằm phát huy tinh thần của cán bộ, công chức, viên chức, chiến sĩ trẻ.
Trong việc thực hiện các phần việc vì an sinh xã hội, vì cuộc sống cộng đồng.
Lễ phát động ngày thứ bảy tình nguyện giải quyết thủ tục hành chính.
Đã được thanh niên khối cán bộ, công chức, viên chức và khối lực lượng vũ trang tỉnh Kiên Giang.
Hưởng ứng mạnh mẽ nhằm xây dựng mẫu hình người cán bộ, công chức, viên chức, chiến sĩ trẻ.
Năng động, sáng tạo, giỏi nghề, trong sạch, yêu nước.
Không chỉ bộ phận một cửa làm việc vào sáng thứ Bảy như lâu nay.
Việc cán bộ, công chức viên chức, chiến sĩ trẻ là thanh niên.
Ở các cơ quan sở, ngành và lực lượng vũ trang tỉnh Kiên Giang.
Làm việc trong ngày thứ Bảy đã góp phần đẩy mạnh công tác cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao chỉ số PCI, PAPI, tạo môi trường đầu tư thông thoáng.
Lành mạnh, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.